Trong lúc tuần tra, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tiến hành kiểm tra chiếc xe gắn máy mang biển kiểm soát 94D105847 do Mạc Văn Tèo điều khiển vì chở quá số người quy định.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện một trong ba đối tượng là Trần Thanh Phong, trú tại phường 5 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, có mang theo một khẩu súng ngắn RG88, bên trong có hai viên đạn.
Lực lượng công an tiến hành tạm giữ đối tượng Phong cùng tang vật để điều tra làm rõ.